Riêng Nam Bộ thì từ chiều tối nay trở đi, do ảnh hưởng của vùng áp thấp di chuyển vào nên mưa sẽ tăng lên ở diện nhiều nơi.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, mưa dông cũng có xu hướng tăng hơn trong ngày hôm nay và ngày mai, không loại trừ khả năng xuất hiện mưa to đến rất to.
Mưa kết hợp với triều cường sẽ khiến cho vùng ven sông và các vùng trũng thấp có nguy cơ cao xảy ra ngập úng.
Vì vậy, quý vị cần lưu ý lựa chọn lộ trình lưu thông hợp lý, tránh những cung đường trũng thấp.
Do không khí lạnh có cường độ ổn định sau suy yếu dần, ở vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, thời tiết tốt, gió đông bắc sẽ giảm dần xuống cấp 5 trong 2 đến 3 ngày tới.
Riêng vùng biển phía Nam bao gồm huyện đảo Trường Sa vẫn chịu sự chi phối của dải hội tụ nhiệt đới nên vẫn có thời tiết rất xấu.
Với mưa rông mạnh kèm theo lốc xoáy và gió giật mạnh sẽ gây nguy hiểm đến các hoạt động của tàu thuyền.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
hẹn gặp lại